Bệnh xương khớp là một căn bệnh khá là phổ biến và hiện nay thì lại đang có xu hướng là trẻ hóa, đúng không ạ?
Vậy thì xin bác sĩ cho biết là trong y học cổ truyền thì quan niệm về bệnh xương khớp như thế nào và do những nguyên nhân nào gây nên ạ?
Cái bệnh lý cơ xương khớp thì như chúng ta đã biết, hiện tại là một bệnh lý quá là phổ biến trên lâm sàng.
Nếu mà tính ra các cái nhóm bệnh của cơ xương khớp thì bây giờ rất là nhiều, cũng phải hơn 200 cái loại bệnh khác nhau.
Và theo y học hiện đại, chúng ta biết có hai cái nhóm chính là một là cái nhóm do yếu tố chấn thương, các cái vấn đề chấn thương thể thao, sinh hoạt, lao động vân vân.
Thứ hai là các nhóm bệnh khớp, cơ xương khớp không chấn thương.
Trong cơ không chấn thương thì chia ra rất nhiều những cái bệnh lý về viêm tự miễn, rồi các cái bệnh lý hệ thống.
Thế rồi các bệnh lý khớp mà không có các cái nhóm của thoái hóa.
Hoặc là những cái bệnh lý khớp mà như chúng ta thấy trên lâm sàng.
Có các cái nhóm nguyên nhân do nhiễm khuẩn, do virus, do vi khuẩn lao rồi vân vân.
Và một cái bệnh cảnh, các cái bệnh cảnh khác nữa như là các cái bệnh lý về khối u chẳng hạn. Đấy.
Thì với một cái bệnh cảnh lâm sàng đa dạng như vậy trên thực tiễn.
Thì đối chiếu lại với cái quan niệm của ngành y học cổ truyền.
Thì chúng tôi thấy rằng là cũng từ xa xưa thì cha ông ta đã mô tả các cái phạm trù bệnh trong cái phạm vi chứng tý.
Thế theo y học cổ truyền thì chứng tý, cái tý có nghĩa là tắc, tức là tắc lại.
Thì khi mà theo quan điểm của y học cổ truyền thì khi mà khí huyết lưu thông trong cái kinh lạc trong.
Trong cơ thể mình mà nó bị tắc trở lại, nó không lưu thông lại được.
Thì nó sẽ gây đau đớn, nó sẽ gây các cái vấn đề liên quan đến đau tại chỗ.
Rồi các cái phản ứng của các cái cơ thể liên quan.
Thế thì trong cái bệnh lý cơ xương khớp mà.
Vấn đề Đông y nói về chứng tý.
Thì cái nguyên nhân gây bệnh với cái biểu hiện trên lâm sàng Đông y nói là cái bệnh của khớp.
Thì giai đoạn đầu là biểu hiện ở phía phía ngoài cơ thể.
Với cái phần kinh lạc và phần hệ cơ xương khớp vận động cũng khá là giống như y học hiện đại.
Và sau đấy thời gian lâu dài thì bệnh có thể có những cái biểu hiện ở phía trong tạng phủ của cơ thể.
Thì người ta chia ra các cái nhóm nguyên nhân chính mà gây bệnh. Như thứ nhất là nguyên nhân.
Ngoại nhân. Ngoại nhân với y học cổ truyền thì người ta gọi là lục khí.
Khi chuyển thành nguyên nhân gây bệnh thì gọi là lục tà, tà khí.
Tà khí thì xâm nhập vào và gây bệnh cho cơ thể.
Khi mà cái vệ khí bảo vệ cơ thể nó bị suy giảm, suy yếu.
Thì tà khí phía ngoài mới thừa hư, gọi là thừa cơ xâm nhập vào tấn công chúng ta.
Thế thì trong y học cổ truyền thì người ta nhắc nhiều đến các cái yếu tố là phong, hàn, thấp, nhiệt.
Gây ra những cái bệnh về bệnh cảnh về khớp.
Thế thì yếu tố phong là gì?
Chúng ta đối chiếu lại theo như quan điểm của y học hiện đại.
Chúng ta thấy nó là yếu tố nó giống như là gió.
Phong ở phía ngoài xâm nhập vào là gió.
Thứ hai nữa, yếu tố hàn thì là cái nguyên nhân lạnh.
Thế yếu tố thấp là cái độ ẩm.
Là cái độ ẩm trong cái thời tiết này.
Ngoài ra còn có yếu tố nội thấp trong cơ thể nữa.
Thế thì ngoại nhân thì là cái ngoại thấp ở phía ngoài.
Đấy, và còn có yếu tố nhiệt nữa.
Thế thì tùy theo các cái nhóm nguyên nhân thì người ta lại chia ra sâu hơn theo y học cổ truyền người ta nói.
Ví dụ như là phong tý.
Nguyên nhân là do yếu tố phong.
Đó là nguyên nhân hàn phong hàn thắng.
Thì người ta lại nói là thống tý vì cái triệu chứng nó đau rất là điển hình.
Thế cái yếu tố thấp gây thì người ta gọi là trước Tý.
Thế còn yếu tố nhiệt mà nổi trội thì nhiệt thắng thì người ta gọi là nhiệt tý.
Thì đấy là những cái khái niệm khá là cũng khá là được nghiên cứu sâu của y học cổ truyền.
Thế bên cạnh cái nguyên nhân ngoại nhân đấy thì một nhóm thứ hai là nhóm bất nội ngoại nhân.
Bất động ngoại nhân thì có hai nhóm chính là các yếu tố chấn thương.
Rồi các yếu tố do ăn uống, cái điều kiện sinh hoạt ăn uống mà nó làm.
Tại sao lại nói ăn uống là ảnh hưởng?
Bởi vì nó ảnh hưởng lên đến cái chức năng hoạt động của tảng tỳ.
đấy và lâu dần thì cái chất tạng tỳ mà nó có vẫn được
đấy và lâu dần thì cái chất tạng tỳ mà nó có vẫn được
Có vấn đề và nó sẽ ảnh hưởng đến hệ thống cơ quan tạng phủ trong cơ thể bị bệnh.
Thế còn yếu tố nội thương thì là một cái vấn đề mà được y học cổ truyền rất quan tâm.
Đó là cái vấn đề trong y học cổ truyền thì với bệnh nhân cơ xương khớp Trương Tý.
Thì hai cái tạng mà quan trọng để mà chi phối hoạt động của hệ cơ xương khớp.
Cũng như là ảnh hưởng đến bệnh về bệnh bệnh chứng tí, là cái gọi là bệnh danh là chứng tí.
Thì đó là cái tạng can và tạng thận.
Khi mà xuất hiện can thận hư suy ở những cái trường hợp người cao tuổi, người già, lão suy.
Thì tạng phủ can thận nó suy kém.
Thứ hai là những cái người mắc bệnh hoặc là kéo dài lâu ngày.
Nó sẽ có những cái ảnh hưởng nhất định.
Và từ đó thì sẽ dẫn đến ảnh hưởng đến can thận hư thì cũng sẽ làm.
Gây nên cái ảnh hưởng và bệnh lý về chứng tí.